Liên quan tới vụ phát hiện tứ chi người bị đốt cháy trong túi xách ở Bình Dương.
Sau gần 2 tuần tiếp nhận, cơ quan điều tra đã khởi tố vụ án.
Đến thời điểm này, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Dương đã tiếp nhận hơn 100 tin báo.
Liên quan tới vụ án. Tuy nhiên, các nguồn tin báo này đều chưa trùng khớp với quá trình điều tra.
Qua giám định pháp y, cơ quan điều tra khẳng định tứ chi phát hiện trong túi xách là của một nam giới.
Trên 18 tuổi, có chiều cao khoảng từ 1m68 đến 1m70, mất tích trước ngày 16 tháng 5.
Những tài liệu vật chứng thu thập được, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Dương.
Đã khởi tố vụ án hình sự để điều tra theo quy định của pháp luật.
Như tin đã đưa, vào chiều ngày 24 tháng 5, người dân phát hiện tại bãi đất trống.
Ở phường Tân Phước Khánh, thành phố Tân Uyên, tỉnh Bình Dương, một chiếc túi xách bị cháy xém.
Bên trong có chứa hai đoạn tay và hai đoạn chân người.